Đội quản lý thị trường số 4 Nghệ An đóng tại huyện Quỳnh Lưu đã phát hiện và thu giữ gần 68.000 chiếc ke chống bão vi phạm về kiểu dáng công nghiệp.
Đội quản lý thị trường số 4 Nghệ An phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an huyện Quỳnh Lưu đã kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 37C04994.
Do lái xe Hồ Đức Trung ở xã Quỳnh Liên, thị xã Hoàng Mai điều khiển từ Hà Nội vào Nghệ An.
Qua kiểm tra, đội quản lý thị trường đã phát hiện trên xe có chở 32.800 chiếc ke chống bão vi phạm về kiểu dáng công nghiệp, sáng chế và giải pháp hữu ích.
Cùng ngày, đội quản lý thị trường số 4 Nghệ An tiếp tục phát hiện ông Võ Chí Linh, trú tại xã Quỳnh Bảng, huyện Quỳnh Lưu đang tập kết 35.000 chiếc ke chống bão.
Tại khối 1, thị trấn Cầu Giát để phân phối cho các nơi. Tổng cộng số lượng ke chống bão do đội quản lý thị trường số 4 Nghệ An thu giữ từ hai vụ là gần 68.000 chiếc.